Sau 4 ngày nỗ lực truy lùng, vào tối ngày hôm qua, các lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ được đối tượng Phan Danh Hưng.
Là đối tượng đã sát hại ba người phụ nữ ở huyện Diên Khánh khi đang lẩn trốn trên núi.
Theo điều tra, Hưng quê ở thị xã Ninh Hòa, Hưng làm phụ hồ, còn vợ là lao động tự do.
Vào tối ngày 1 tháng 6, sau khi say rượu, Hưng đã dọa giết vợ cho nên người vợ đã về nhà mẹ đẻ ngủ.
Đến hơn 5 giờ sáng ngày hôm sau, lúc mẹ vợ đi vắng, Hưng lẻn vào nhà chửi mắng đánh đập, sau đó sát hại vợ mình.
Cháu gái của vợ và một phụ nữ hàng xóm vào can ngăn cũng bị Hưng sát hại.
Sau khi gây án, Hưng chạy vào dãy lẩn trốn.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Phan Danh Hưng về tội giết người và ra quyết định truy nã đặc biệt.
Có thêm 6 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng quy mô rất lớn trên 1.000 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Như vậy đến nay đã có 30 đối tượng trong.
Đường dây này bị khởi tố để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa.
Trước đó, các lực lượng công an tỉnh đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi, đồng loạt vây bắt.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây ở nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 cho đến khi bị bắt giữ, tổng số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên xét xử bị cáo Mai Ngọc Vinh, trú ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và 68 bị cáo khác về các tội giả mạo trong công tác, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 4 năm 2019.
Bị cáo Mai Ngọc Vinh thành lập nhiều công ty, trường đào tạo kinh tế kỹ thuật, trung tâm kiểm định.
Tại nhiều tỉnh thành phố, giao cho một số cá nhân làm hiệu trưởng, nhân viên.
Các trường và trung tâm này không tổ chức đào tạo sát hạch theo quy định.
Mà chỉ bán chứng chỉ nghề không qua đào tạo để hưởng lợi bất chính.
Trong đó Mai Ngọc Vinh là người đứng đầu, tổ chức chủ mưu, trực tiếp ký 25 chứng chỉ nghề không qua đào tạo sát hạch.
Đồng thời chỉ đạo các bị cáo Nguyễn Văn Trung, Nguyễn Văn Hậu, Trương Đức Thành.
Và các đồng phạm.
Quảng cáo mời chào, ký, cấp và bán hơn 22.619 chứng chỉ và thẻ an toàn lao động cho nhiều người.
Không qua đào tạo sát hạch, thu lợi bất chính hơn 6,2 tỷ đồng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đặng Kiều Phong chú ở quận Thanh Khê.
Vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Theo điều tra, vốn không có nghề nghiệp ổn định nhưng Phong vẫn đưa ra nhiều thông tin gian dối.
Như quen biết cán bộ tại Ủy ban nhân dân.
Thành phố có thể can thiệp vào việc bố trí trung cư nhà ở xã hội. Phong còn đưa ra nhiều thông báo giả về việc bố trí trung cư của Trung tâm Quản lý và Khai thác nhà thành phố Đà Nẵng.
Trên thông báo còn ghi rõ tên các bị hại.
Thực chất là khi kiểm tra tại Trung tâm Quản lý và Khai thác nhà thành phố Đà Nẵng thì các thông báo trên đều là giả.
Từ tháng 8 năm 2019 đến năm 2020, với thủ đoạn tương tự, Phong đã lừa đảo 5 bị hại và chiếm đoạt số tiền hơn 500 triệu đồng.
Liên quan đến tội phạm ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa cho biết vào chiều qua.
Đơn vị đã triệt phá thành công một ổ nhóm mua bán trái phép chất ma túy từ châu Âu về Việt Nam.
Bắt giữ 4 đối tượng và hơn 62 kg ma túy tổng hợp các loại.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phát hiện một ổ nhóm đối tượng.
Nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy tại tỉnh Hưng Yên và các địa phương lân cận, nổi lên là đối tượng Hoàng Tiến Dũng.
Dưới vỏ bọc là đại lý chuyên cung cấp nước tinh khiết, Dũng ngụy trang làm địa điểm giao dịch ma túy.
Nguồn ma túy của Dũng được gửi về từ châu Âu thông qua dịch vụ chuyển phát quốc tế.
Được ngụy trang cất giấu trong các mặt hàng thực phẩm và đồ gia dụng.
Ngày 4 tháng 5 tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, lực lượng công an đã bắt giữ Lê Thị Huyến cùng tang vật là gần 20 kg ma túy tổng hợp.
Được ngụy trang trong các vỏ lon bia và máy pha cà phê.
Đến ngày 7 tháng 5, các đối tượng Hoàng Tiến Dũng, Trần Văn Tuấn và Đào Ngọc Long bị bắt giữ cùng hơn 42 kg ma túy tổng hợp các loại.
Được ngụy trang trong các túi trà sữa, cà phê.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa mở phiên tòa xét xử vụ sai phạm.
tại cơ quan công an các đối tượng bắt đầu đã khai nhận hành vi phạm tội của mình
các đối tượng bắt đầu đã khai nhận hành vi phạm tội của mình
các đối tượng bắt đầu đã khai nhận hành vi phạm tội của mình

Nhận thức được hiểm họa từ cháy nổ, chính quyền địa phương, lực lượng chức năng và mỗi người dân nơi đây đang có những cách làm hay, chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy.